Cũng trong chiều 21 tháng 8, gần 300 bác sĩ học viên quân y đã có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để hỗ trợ thành phố trong phòng chống dịch, trong đó tập trung thăm khám điều trị.
Cho các bệnh nhân bị nhiễm Covid-19.
Vừa xuống sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh, học viên Nguyễn Ngọc Huyền Trang.
Thuộc Học viện Quân y đang rất háo hức được cống hiến sức trẻ của mình để cùng đoàn công tác.
Gần 300 bác sĩ, học viên quân y hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh đẩy lùi chiến thắng dịch Covid.
Mười chín. Chúng tôi hy vọng là mỗi người quân nhân chúng tôi có thể góp một chút sức.
Vào công cuộc chiến thắng đại dịch của đất nước.
Và hy vọng rằng mỗi người dân đều có ý thức trách nhiệm về việc phòng chống.
Cũng như là cùng nhau góp sức cho công cuộc chiến thắng dịch bệnh này.
Những ngày tới, đoàn công tác của Học viện Quân y đợt này sẽ.
Chia thành 60 tổ quân y lưu động với nhiều trang thiết bị hiện đại.
Triển khai thực hiện nhiệm vụ lấy mẫu xét nghiệm, tiêm phòng vaccine.
Quản lý điều trị chăm sóc sức khỏe ban đầu các bệnh nhân thông thường.
Quản lý chăm sóc các trường hợp F cách ly điều trị tại gia đình.
Phối hợp vận chuyển chuyển tuyến khi có yêu cầu.
Lực lượng quân y hiện nay cũng đã vào để triển khai 7 bệnh viện dã chiến.
Chuyển đổi một bệnh viện công năng và rất là nhiều các cái trang thiết bị như là các cái xe xét nghiệm.
Cũng như là các cái tổ lấy mẫu.
Lần này thì lực lượng quân y của Học viện Quân y sẽ vào các đợt để triển khai ở các bệnh xá lưu động.
Theo đó thì có thể triển khai trong 400 bệnh xá lưu động trong tất cả 22 quận huyện.
Trong toàn thành phố Hồ Chí Minh để điều trị các trường hợp F0 tại nhà.
Và tôi có thể nói rằng là những cái việc này sẽ làm giảm tải cho các cái bệnh viện dã chiến từ các tầng thứ hai trở lên.
Và cũng phát hiện sớm được những trường hợp F.
Ở tại nhà để có thể chuyển lên để giảm thiểu những bệnh nhân tăng nặng và có thể giảm được tỷ lệ tử vong.
Dự kiến từ nay đến trước ngày 23 tháng 8 sẽ có khoảng 1.000 cán bộ nhân viên quân y.
Và các trang thiết bị được vận chuyển vào tp hcm để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Lực lượng này sẽ góp phần cứu chữa kịp thời các bệnh nhân covid mười chín.
Theo quyết tâm của chính quyền thành phố là hạn chế ca tử vong do dịch bệnh.